bác sĩ có thể chỉ ra những nguyên nhân gây bỏng thực quản ở trẻ em và người lớn ạ
Bỏng thực quản thường gặp nhất là do mình uống phải cái chất tẩy rửa mạnh như là axit hoặc là bazơ.
Thì khi mà mình uống những cái chất đó vô, nó sẽ có tác dụng ăn mòn, nó sẽ gây tổn thương, gây bỏng các cái phần cơ quan ở trong khoang miệng như là lưỡi và thành họng.
Nếu mà mình uống vô sâu thì nó sẽ gây bỏng thực quản.
Còn nếu mà trường hợp hít.
Vô phổi nó có thể gây tổn thương phế quản và tổn thương nhu mô phổi.
Vậy thì biểu hiện của tình trạng bỏng thực quản là gì thưa bác sĩ?
Cái biểu hiện của bỏng thực quản do hóa chất thì đầu tiên là khi mà mình uống hóa chất á, tới thì mình sẽ cảm giác là rất là khó chịu trong người.
Mình hồi hộp, lo lắng và mình sẽ cảm giác nóng rát tùy theo cái vị trí mà cái hóa chất nó gây tổn thương.
Nếu mà nó gây tổn thương nặng, nó dẫn đến bỏng.
Bỏng thực quản và cái gây lủng thủng thực quản thì mình sẽ cảm thấy có cơn đau nhói ở ngực.
Khi mà mình đã bị cái bỏng thực quản á, trong khoảng 2-3 ngày thì có thể là nó sẽ dẫn tới những cái biến chứng như là nhiễm trùng do cái vết thương bỏng gây ra do cái hóa chất.
Thì mình có thể có những biểu hiện như là hôi miệng hoặc là nóng rát, hoặc là có thể nó dẫn đến là bị.
Cái sẹo chích hẹp cái thực quản làm cho mình không có ăn uống được.
Làm cho cơ thể mình bị suy kiệt.
Nếu mà mình không có điều trị kịp thời để lâu dài có thể dẫn đến tử vong.
Bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể về cách điều trị và chăm sóc người bệnh bị bỏng thực quản ạ?
Khi mà mình phát hiện bệnh nhân uống nhầm những cái hóa chất tẩy rửa có chứa axit hoặc bazơ.
Thì đầu tiên á, là mình nên cho bệnh nhân uống sữa, uống nhiều sữa.
Sau đó mình sẽ kích thích.
Cho bệnh nhân nôn ói ra bằng cách là mình dùng tay hoặc là một cái tăm bông.
Mình kích thích vào cái thành họng để cho bệnh nhân ói ra cái sữa trộn với lại những cái chất hóa chất đó.
Còn nếu mà được tốt hơn á, nếu mà mình xác định được chính xác cái hóa chất đó là gì.
Thí dụ mình xác định được cái hóa chất đó là axit.
Thì mình có thể cho bệnh nhân uống dung dịch bazơ như là baking soda hoặc là natri bicarbonate.
Thì nó sẽ giúp trung hòa cái hóa chất đó.
Còn nếu ngược lại, nếu mà mình xác định là bệnh nhân uống cái chất tẩy rửa có chứa bazơ.
Thì mình có thể cho bệnh nhân uống thêm nước cam, nước chanh hoặc là giấm.
Thì những cái thức uống đó nó sẽ có tính axit thì nó sẽ giúp trung hòa lại cái hóa chất đó.
Giúp cho cái tổn thương nó sẽ đỡ hơn trước khi mà mình đưa bệnh nhân đến cơ sở y tế gần nhất.
Khi mà mình tiếp nhận những trường hợp mà nghi ngờ bị bỏng thực quản.
Thì đầu tiên mình phải ổn.
Định cái sinh hiệu của bệnh nhân, mình có thể cho bệnh nhân truyền dịch, bù nước điện giải.
Dùng các thuốc, loại thuốc giảm đau để làm giảm đau.
Và có thể dùng thêm thuốc an thần để làm giảm lo lắng bệnh nhân.
Sau đó mình sẽ tiến hành nội soi để rửa cái dạ dày, rửa sạch sẽ những cái hóa chất.
Mà bệnh nhân nuốt phải và xác định xem là bệnh nhân có tình trạng thủng thực quản hay không.
Nếu bệnh nhân có tình trạng thủng phế quản thì mình sẽ tiến hành mổ cấp cứu.
Để khâu cái thực quản lại.
Vậy thì làm sao để giảm tình trạng khó chịu cho các vết sẹo ở thực quản thưa bác sĩ?
Khi mà mình chăm sóc bệnh nhân thì đặc biệt là mình phải quan tâm đến cái chế độ ăn uống.
Thì khi mà bệnh nhân mới bị bỏng thực quản, khi mà mình điều trị xong.
Thì bệnh nhân có tình trạng là tổn thương cái thực quản.
Thì mình có thể hạn chế ăn uống, mình sẽ ăn ít và chia nhiều bữa trong ngày.
Và một lần mình sẽ ăn ít và thức ăn nó sẽ lỏng, dễ tiêu.
Khi mà sau đó nếu mà bệnh nhân có thể xuất viện về thì mình cũng sẽ chế độ ăn.
Mình sẽ ăn thức ăn lỏng dễ tiêu và chia nhiều bữa nhỏ như vậy để duy trì cho bệnh nhân.
Tới khi nào mà mình phát hiện mà bệnh nhân có biểu hiện là nuốt không được.
Hoặc là bệnh nhân bị sặc thức ăn thì mình phải đi tái khám để nội soi kiểm tra lại.
Để xử trí kịp thời đối với những trường hợp bị chích hẹp thực quản.
Để mình có thể tiến hành nong hoặc là phẫu thuật thay thế thực quản nhân tạo cho bệnh nhân.
Để giúp cho bệnh nhân có cuộc sống tốt hơn.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ đã tham gia chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.
Khoa khám bệnh Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh có đầy đủ các khoa phòng.
Từ phòng khám nội, khám ngoại, khám cấp cứu, khám nhi, khám sản phụ khoa, khám tai mũi họng, khám cơ xương khớp.
Đến các phòng cận lâm sàng như siêu âm X quang, chụp CT, nội soi tiêu hóa, xét nghiệm.
Đáp ứng được tất cả các nhu cầu khám chữa bệnh khắt khe nhất.
Khoa khám bệnh xây dựng quy trình chuyên nghiệp, khoa học và đơn giản.
Giúp rút ngắn thời gian chờ đợi của bệnh nhân.
Với mục tiêu đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh ngày càng cao của cộng đồng.
Thăm khám kỹ lưỡng, chẩn đoán chính xác, điều trị kịp thời.
Các bác sĩ khoa khám bệnh Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh không ngừng nỗ lực nghiên cứu và học tập.
Để nâng cao trình độ chuyên môn, làm giàu thêm kinh nghiệm thực tiễn.
Các bác sĩ thường xuyên áp dụng những phương pháp chẩn đoán.
Điều trị tiên tiến để phát hiện sớm bệnh, từ đó tối ưu hóa hiệu quả điều trị cho bệnh nhân.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thì thời lượng dành cho chương trình đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.